Nhân dịp Tết đến xuân về, ngày 11 tháng 2 tức ngày 30 Tết, đoàn công tác do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư làm trưởng đoàn đã đến thăm chúc Tết Sư đoàn Bộ binh 9.
Đóng trên địa bàn huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Sư đoàn Bộ binh 9 được thành lập vào ngày 2 tháng 9 năm 1965, là một trong những sư đoàn chủ lực đầu tiên.
Trên chiến trường Đông Nam Bộ trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Trải qua nhiều giai đoạn chiến đấu và phát triển, sư đoàn đã nhiều lần nhận những phần thưởng cao quý.
Do Đảng và Nhà nước trao tặng. Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đã tặng quà Tết và gửi lời chúc mừng năm mới đến toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Của Sư đoàn Bộ binh 9. Đồng chí đánh giá cao quá trình phát triển và những công lao to lớn của sư đoàn.
Mong muốn sư đoàn luôn phát triển, sẵn sàng chiến đấu, đập tan mọi thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch.